Jeffrey Pritzker, phó chủ tịch điều hành của Browner Builders, gọi tin tức này là một thảm kịch khủng khiếp không thể lường trước được.
Trong khi đó, lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ cho biết họ đã kết thúc hoạt động tìm kiếm và cứu hộ các công nhân xây dựng mất tích trên cầu khi cầu bị sập.
Trước đó, cảnh sát biển cho biết họ đã chuyển sang một giai đoạn khác vì giờ đây họ không tin rằng chúng tôi sẽ tìm thấy bất kỳ cá nhân nào trong số 6 người mất tích này còn sống.
Tờ báo địa phương Baltimore Banner cho biết, 6 công nhân nghi tử vong đến từ El Salvador.
Guatemala, Honduras và Mexico ở độ tuổi 30 và 40 đã đến Mỹ sinh sống cùng gia đình.
Ông Kevin Cradway, phụ trách truyền thông Sở Cứu hỏa Baltimore cho biết, ít nhất 20 người bị rơi xuống sông sau vụ sập cầu, khẳng định đây là vụ việc nghiêm trọng, với số thương vong sẽ ngày càng gia tăng.
Trong khi đó, công tác cứu hộ cứu nạn gặp hết sức khó khăn khi nhiều hàng hóa và vật thể bị mắc trên cầu, gây mất an toàn, thiếu ổn định hệ thống cầu, tầm nhìn hạn chế.
Không chỉ vậy, các nhân viên lực lượng cứu hộ cứu nạn phải làm việc dưới điều kiện nhiệt độ nước sông Patapsco, nơi cầu Francis Scott Key bắc qua chỉ ở mức âm 1 độ.
Theo phóng viên của CNN, nhiệt độ âm như vậy có thể gây chết người.
Bên cạnh tổ chức các đội thợ lặn trực tiếp tìm kiếm dưới nước, đội cứu hộ cũng sử dụng các công nghệ như sóng siêu âm, tia hồng ngoại, máy bay không người lái.
Thống đốc bang Maryland Wes Moore đã ban bố tình trạng khẩn cấp sau vụ sập cầu Francis Scott Key ở Baltimore.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Jennifer Homedy cho biết rằng cơ quan này đang tiến hành cuộc điều tra.
Bà Homendy cho hay một nhóm gồm 24 chuyên gia sẽ nghiên cứu mọi tài liệu và mọi bằng chứng liên quan tới vụ việc.
Bà nói thêm rằng thiết bị ghi dữ liệu hành trình sẽ rất quan trọng đối với cuộc điều tra.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Mỹ Peter Buttigieg cảnh báo vụ sập cầu sẽ có tác động nghiêm trọng đến chuỗi cung ứng vì cây cầu được xem nằm trên tuyến giao thông quan trọng.
Cảng Baltimore, một mắt xích trị giá khoảng 80 tỷ USD trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Dự kiến sẽ đóng cửa.
Vô thời hạn trong khi các quan chức liên bang và tiểu bang Mỹ ở Maryland giải quyết hậu quả của vụ sập cầu Francis Scott Key.
Theo Cục Quản lý Cảng Maryland, Baltimore là cảng lớn thứ 11 ở Mỹ về mặt xử lý container.
nhưng là cảng bận rộn nhất của Mỹ về xuất khẩu ô tô, đã xử lý hơn 750.000 phương tiện vào năm 2023.
Đây cũng là cảng xuất khẩu than bận rộn thứ hai vào năm ngoái.
Do đó, cảng Baltimore được đánh giá là một thành viên quan trọng trong chuỗi cung ứng cho ngành công nghiệp ô tô và năng lượng.
Vào tháng 1 năm nay.
56.332.
Tấn ô tô và phụ tùng ô tô đã di chuyển qua cảng.
Cũng như 62.397 lâm sản bao gồm gỗ, giấy và thức ăn chăn nuôi.
một trăm chín mươi chín tấn thép và các kim loại khác
Dữ liệu cổng Maryland cho thấy.
Cảng Baltimore đã xử lý 52,3 triệu tấn hàng hóa nước ngoài, trị giá 80 tỷ USD vào năm 2023.
Mỗi tháng tàu chuyển qua cảng bị đóng cửa, hơn 6 tỷ USD hàng hóa không qua được.
cảng cũng tạo ra khoảng mười năm ba trăm linh việc làm trực tiếp và một trăm ba mươi chín một trăm linh việc làm
39.180 việc làm gắn liền với công việc tại cảng và tạo ra tổng thu nhập cá nhân gần 3,3 tỷ USD.
John Lawler, giám đốc tài chính của công ty Ford Motor nói với Bloomberg rằng.
Nhà sản xuất ô tô này sẽ bắt đầu định tuyến lại các bộ phận ô tô đến các cảng khác ở bờ đông nước Mỹ.
GM cho biết trong một tuyên bố rằng họ đang nỗ lực định tuyến lại các chuyến hàng xe đến các cảng khác nhau.
Và dự kiến sẽ có tác động tối thiểu đến hoạt động của mình.
Volkswagen dự kiến việc vận chuyển đường bộ sẽ bị chậm trễ do giao thông được định tuyến lại trên đất liền.
Nhưng không có vấn đề về hàng hải.
Ian Thrasher, giám đốc điều hành của Ecost Energy and Resource có trụ sở tại Pennsylvania, nói với Bloomberg.
Rằng vụ sập cầu có thể khiến các chuyến hàng than ra khỏi Baltimore dừng hoạt động trong tối đa 6 tuần.
ABC News đưa tin, trích dẫn báo cáo tình báo Mỹ cho biết con tàu mất lực đẩy khi rời cảng.
Và thủy thủ đoàn sau đó đã thông báo cho các cơ quan chức năng của Maryland rằng họ mất kiểm soát con tàu.
Cầu Francis Scott Key dài 366 mét, được làm bằng thép.
Và bắc qua hạ lưu sông Patapsco và cảng ngoài của Baltimore.
Trước đây, nó được gọi là cầu vượt cảng ngoài và được đặt theo tên của người viết lời quốc ca Mỹ Francis David Scott.
Cây cầu này có 4 làn xe và đóng vai trò là điểm giao nhau ngoài cùng của bến cảng Baltimore.
Và là điểm nối thiết yếu của xa lộ liên tiểu bang 695 hay đường vành đai Baltimore.
Điều tra sơ bộ cho thấy con tàu container đã bị mất điện hoàn toàn vài phút trước khi nó đến gần cây cầu.
Nghĩa là mất động cơ và nguồn điện.
Vào thời điểm đó, người điều khiển tàu được cho là đã nỗ lực hết sức có thể để ngăn vụ va chạm.
Người này được cho là đã liên hệ với cơ quan chức năng để phong tỏa giao thông trên cây cầu.
Khi nhận thấy nguy cơ sắp có va chạm xảy ra trong một thời gian ngắn.
Thượng nghị sĩ Maryland Chris Van Hollen nói rằng việc xây dựng lại cây cầu Francis Scott Key sẽ mất thời gian và tốn kém.
Vụ sập cầu đã làm gián đoạn vô thời hạn tàu ra vào cảng Baltimore.
Điều này có thể gây tổn hại cho nền kinh tế địa phương và làm căng thẳng chuỗi cung ứng.
Và gây xáo trộn hoạt động vận tải dọc bờ đông của Mỹ.
Theo trang web của chính quyền Maryland, cảng Baltimore đã xử lý hơn 52 triệu tấn hàng hóa quốc tế.
Trị giá hơn 80 tỷ USD vào năm ngoái, cao thứ 9 trong số các cảng của Mỹ.
Tổng thống Joe Biden cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy vụ sập cầu.
Ở Francis Scott Key ở Baltimore là kết quả của một hành động cố ý.
Theo David Mackenzie, chủ tịch một công ty tư vấn kỹ thuật và kiến trúc.
Nhu cầu xây dựng lại nhanh chóng sẽ khiến chi phí tăng ít nhất gấp 10 lần.
so với mức giá ban đầu của những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khoảng 60 triệu đô. Ông David nói, nó phải được xây dựng nhanh chóng vì áp lực đối với giao thông đi lại.
Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc chi phí sẽ đắt đỏ hơn rất nhiều.
Và quá trình mua sắm sẽ phải rút ngắn hơn rất nhiều.
Vì vậy nó sẽ là một công trình xây dựng lại tốn kém.
Tổng thống Joe Biden cho biết ý định của ông là chính phủ liên bang.
Sẽ thanh toán toàn bộ chi phí tái thiết cây cầu đó.
Theo đó, có thể một số nguồn tài trợ có thể đến từ luật cơ sở hạ tầng lưỡng đảng.
Một trong những thành tựu lập pháp quan trọng của ông Biden đã được thông qua vào năm 2000.
Các chuyên gia về cầu đường cho biết.
Các cây cầu thường có biện pháp bảo vệ để giữ chúng an toàn khỏi va chạm.
Nhưng lực khổng lồ của con tàu chất đầy container Dali có thể áp đảo chúng.
Có thể nhiều câu hỏi đặt ra về vụ va chạm.
Bao gồm cả lý do tại sao con tàu lại đâm vào cây cầu ngay từ đầu.
Nhưng phần lớn trong số đó đều mang tính kết cấu.
Làm sao con tàu có thể đến được cây cầu?
Tại sao nó không được bảo vệ khỏi những va chạm như vậy?
Và tại sao cây cầu lại sập nhanh như vậy sau khi xảy ra va chạm?
Các chuyên gia cho rằng còn có thể quá sớm để nói chính xác điều gì đã xảy ra.
Nhưng họ cảnh báo rằng những cây cầu loại này được xây dựng đặc biệt.
Với các biện pháp bảo vệ chống lại những va chạm.
Và cần một tác động lớn để khiến cây cầu đổ theo cách nhanh chóng như thế này.
Toby Mottram từ Đại học Warwick cho biết.
Từ năm 1960 đến năm 2015, đã có 35 vụ sập cầu lớn xảy ra sau khi chúng bị tàu biển đâm phải.
Mối nguy hiểm luôn hiện hữu có nghĩa là những cây cầu hiện đại được xây dựng đặc biệt.
Dành cho những va chạm như vậy.
Các kỹ sư đã phát triển một loạt các yêu cầu và giải pháp an toàn.
Nhằm đảm bảo tính toàn vẹn của cây cầu, ngay cả trong trường hợp có xảy ra va chạm.
Những cây cầu loại này thường lớn và bắc qua tuyến đường vận chuyển.
Được yêu cầu thiết kế để bảo vệ các trụ hoặc cột của cầu.
Robert Benem, nhà thiết kế cầu và thành viên của Học viện Kỹ thuật Hoàng gia cho biết.
Những biện pháp bảo vệ này ở dạng bảo vệ mang tính cấu trúc cột được làm bằng thép.
Và được trôn dưới đáy biển để ngăn chặn hoặc chuyển hướng một con tàu.
Chúng cũng có thể ở dạng đảo nhân tạo.
Những thứ này dành cho những con tàu rất lớn và có nghĩa là con tàu sẽ không bao giờ đến được bến cầu.
Cầu Francis Scott Key tương đối hiện đại, vì vậy các chuyên gia cho rằng nó được xây dựng.
Với giả định rằng các trụ đỡ của nó có thể gặp va chạm.
Những trụ cầu đó rất quan trọng vì bất kỳ hư hỏng cấu trúc nào ở chúng.
Đặc biệt là ở trung tâm có nghĩa là toàn bộ cây cầu sẽ sụp đổ.
Nhưng những biện pháp bảo vệ đó chỉ đi xa đến vậy.
Lee Cullingham, một độc giả về kỹ thuật kết cấu tại Đại học Manchester cho biết.
Khối lượng và vận tốc của con tàu là những yếu tố chính quyết định mức độ lực tác động vào trụ cầu.
Và có giới hạn đối với mức lực tác động được thiết kế cho cầu.
Tương tự, hướng tác động cũng là một yếu tố quan trọng và các giả định thiết kế cho điều này.
Có thể sẽ dựa trên vị trí của kênh điều hướng chuyên dụng.
Thiết kế của nó vào những năm 1970 có thể đã không tính đến kích thước và sức mạnh khổng lồ.
Của những con tàu đi qua nó ngày nay.
Con tàu va chạm với cây cầu là con Dali rất lớn, dài 300 m, rộng 48,2 m.
chở một lượng hàng hóa khổng lồ và di chuyển với tốc độ vẫn chưa xác định.
Giáo sư Mottram cho biết, có thể hình dung rằng các cầu tàu không được thiết kế để chịu đựng.
Được cường độ va chạm của tàu ngày nay, vì các tàu như Dali đã không di chuyển qua cảng Baltimore trong thời kỳ đó.
Mặc dù đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn và thiết kế theo quy định của những năm 1970.
Cầu Baltimore Key có thể không được trang bị để đáp ứng quy mô di chuyển của tàu hàng ngày nay.
Tuy nhiên, giáo sư Mottram lưu ý, không chỉ công nghệ trong cây cầu mới giúp tránh được vụ va chạm thảm khốc như vậy.
Ông nói, các công nghệ định vị hiện đại đáng lẽ phải ngăn con tàu đâm vào bến tàu.
Đồng thời lưu ý rằng ưu tiên của cuộc điều tra sẽ là tìm hiểu xem những công nghệ đó trên tàu đã thất bại như thế nào.
Một điều đáng chú ý về các video vụ sập cầu là tốc độ xảy ra.
Một khi cây cầu bắt đầu bị vênh, nó sẽ nhanh chóng sụp đổ hoàn toàn.
Điều đó một phần là do nó được xây dựng theo một kết cấu giản liên tục.
Được làm từ những dàn thép dài đi qua ba nhịp chính, thay vì có các kết nối trên các trụ cầu.
Andrew Barr, một nhà nghiên cứu tại khoa kỹ thuật xây dựng và kết cấu tại Đại học Sheffield cho biết.
Vụ va chạm của một con tàu lớn như tàu container Dali sẽ vượt xa tải trọng thiết kế đối với các trụ bê tông mảnh hỗ trợ kết cấu giàn.
Và một khi tàu bị hư hỏng, bạn có thể thấy trong video rằng toàn bộ kết cấu giàn bị sập rất nhanh.
Đây là một ví dụ cụ thể về cái mà kỹ sư gọi là sự sụp đổ lũy tiến.
Trong đó sự hư hỏng của một bộ phận cấu trúc dẫn đến sự hư hỏng của các bộ phận lân cận, không thể chịu được tải trọng mới đặt lên chúng.
Trong trường hợp này, sự sụp đổ của cầu tàu đã khiến giàn không được hỗ trợ phía trên, nó bị vênh và rơi xuống.
Bởi vì đây là một dàn liên tục nên tải trọng được phân phối lại, dàn xoay quanh trụ đỡ còn sót lại giống như một chiếc bập bênh.
Tạm thời nâng nhịp phía Bắc lên không trung trước khi lực căng cao khiến nhịp này cũng bị hỏng và toàn bộ giàn sụp xuống nước.
Tiến sĩ Ba lưu ý rằng bản thân đoạn video này sẽ cực kỳ hữu ích cho các đội đánh giá sự sụp đổ.
Vì nếu không, họ sẽ dựa vào phần còn lại của cấu trúc và mô hình.
Thảm họa này có thể là vụ sập cầu tồi tệ nhất ở Mỹ kể từ năm 2007.
Khi cầu I-35W ở Minneapolis sập xuống sông Mississippi khiến 13 người thiệt mạng.